Vào tối ngày 20 tháng 4, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ có cuộc tiếp xúc cử tri chuyên đề doanh nghiệp trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Đồng chí Vương Đình Huệ đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Hà Tĩnh trong việc tạo điều kiện môi trường đầu tư.
Nhờ đó đã kết nối thu hút được đông đảo các doanh nghiệp, nhà đầu tư vào sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, sắp tới chính phủ sẽ có thực hiện việc sửa đổi luật đầu tư, luật doanh nghiệp.
Nhằm tạo điều kiện tốt nhất để cộng đồng doanh nghiệp nói chung, các doanh nghiệp nhỏ và vừa nói riêng có điều kiện để phát triển bứt phá.